Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 vừa diễn ra, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo ngay trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tất cả hệ thống hành chính không chúc tết lãnh đạo, không biếu xén, không phong bao, phong bì.
Có thể khẳng định thông điệp mạnh mẽ của người đứng đầu chính phủ đã cho thấy quyết tâm xây dựng một chính phủ và một hệ thống hành chính liêm chính.
Chẳng phải đến các dịp lễ Tết Dương lịch hay Tết Nguyên đán, người ta mới biếu xén quà cáp phong bì.
Trên thực tế, xung quanh chiếc phong bì nhỏ gọn nhưng chứa trong nó nhiều vấn đề khiến người dân và doanh nghiệp bức xúc nhức nhối.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ vừa qua, không chỉ nói không với phong bì, phong bao, quà cáp dịp Tết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc còn nhấn mạnh lãnh đạo các cấp phải dồn tâm, dồn sức vào công việc, chăm lo cho người dân mọi miền có một cái Tết an vui, tiết kiệm, đồng thời góp phần phát triển kinh tế xã hội của đất nước.

Tết thì chúng ta đều có cái văn bản của Chính phủ nhắc nhở là không thăm hỏi, không tặng quà vào dịp là Tết cổ truyền của dân tộc. Nhưng có lẽ thì những cái nhắc nhở những năm trước đây nó chưa có kết quả như mong muốn. Cho nên là nhân cái dịp này thì Thủ tướng có một cái chỉ đạo rất là quyết liệt, rất là mạnh mẽ, rất là rõ ràng.
Đặt trong bối cảnh hiện nay, có thể khẳng định yêu cầu của Thủ tướng là mũi tên trúng nhiều đích.
Nhất là mới đây Trung ương Đảng vừa ban hành nghị quyết mới xây dựng chỉnh đốn Đảng, trong đó đã thẳng thắn chỉ ra những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Theo Thủ tướng, việc chống những biểu hiện suy thoái phải bắt đầu từ những việc rất bình thường như chúc Tết. Điều này đòi hỏi sự đồng tâm hiệp lực của tất cả các thành viên chính phủ và sự giám sát của các tầng lớp nhân dân, không chỉ góp phần chống tham nhũng tiêu cực mà còn giúp ngày Tết trở về với ý nghĩa nhân văn đích thực vốn có.
Tại kỳ thi Olympic các môn khoa học trẻ quốc tế lần thứ 13 diễn ra tại đảo Bali, Indonesia từ ngày 3 đến ngày 10 tháng 12, đoàn Việt Nam có 6 học sinh tham dự và đều đạt giải cao.
Cuộc thi năm nay thu hút sự tham gia của 48 nước và vùng lãnh thổ, trong đó có 276 học sinh từ 49 đoàn thi đấu. Đoàn Việt Nam giành được 2 huy chương vàng, 2 huy chương bạc và 2 huy chương đồng.
Cuộc thi không xếp hạng toàn đoàn, nhưng tính về số lượng huy chương vàng đoạt được thì dẫn đầu là đoàn Đài Loan Trung Quốc, đoàn Việt Nam đứng thứ sáu.
Olympic các môn khoa học trẻ là đấu trường tri thức thường niên dành cho học sinh lứa tuổi 15 do các nhà khoa học hàng đầu thế giới tổ chức. Các thí sinh phải trải qua 3 phần thi: trắc nghiệm, lý thuyết và thực hành về 3 lĩnh vực chính: vật lý, hóa học và sinh học.
Năm 2016 được coi là năm quốc gia khởi nghiệp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã phê duyệt đề án hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp. Có thể nói tinh thần khởi nghiệp ở Việt Nam đang hết sức sôi động.
Tuy nhiên, bên cạnh những khó khăn về vốn, về chính sách thì các doanh nghiệp khởi nghiệp còn gặp rất nhiều khó khăn và thách thức trong vấn đề về nhân sự.
Công ty khởi nghiệp One Office đã được thành lập và hoạt động đến nay đã 5 năm. 5 năm đầu tiên được coi là khoảng thời gian khó khăn và thách thức nhất với một doanh nghiệp, nhất là với doanh nghiệp khởi nghiệp.
Làm được điều này một phần là do nhân sự công ty đã đoàn kết, đồng lòng và quyết tâm vượt qua mọi khó khăn.
Cái khát khao, cái đam mê của cái người founder ấy, nó quyết định tất cả mọi thứ khác.
Nếu như mà cái khát khao nó đủ lớn thì sẽ truyền được cho những người đi cùng. Và rất may là tại thời điểm đó đến bây giờ là mình vẫn giữ được cái khát khao và cái niềm đam mê như vậy.
Và hiện giờ team founder của mình, người làm ít nhất với mình là 4 năm rưỡi, người làm lâu nhất với mình là 7 năm. Và cái mức lương mà họ đang nhận ở đây thấp hơn thị trường khoảng 20.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp nào cũng may mắn giữ chân được nhân sự nhờ việc truyền lửa nhiệt huyết đam mê.
Các doanh nghiệp khởi nghiệp tuy có ý tưởng ban đầu tốt nhưng vốn ít, quy mô nhỏ, khả năng cạnh tranh để tuyển dụng nhân sự giỏi là rất thấp.
Làm thế nào để tuyển dụng, giữ chân được nhân tài, đó là bài toán đau đầu của không ít người sáng lập doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, người chủ doanh nghiệp khởi nghiệp hầu hết còn rất trẻ nên thiếu hụt kinh nghiệm cũng như kỹ năng quản trị nhân sự.
Năng lực, ý tưởng, đam mê và một số vốn mới chỉ là những điều kiện cần nhưng chưa đủ để khởi nghiệp thành công.
Nếu một doanh nghiệp lớn họ có tuyển nhầm một người, nếu như ví dụ là có một doanh nghiệp 100 người, họ tuyển nhầm một người thì họ chỉ chi phí cho 1%.
Nhưng tuy nhiên những cái doanh nghiệp khởi nghiệp thì số lượng nhân sự trong một doanh nghiệp khởi nghiệp chỉ có từ 5 đến 10 người.
Nếu họ tuyển nhầm một người có nghĩa là họ mất từ 10 đến 20%.
Khởi nghiệp và nhân sự luôn đi đôi với nhau. 10 tháng đầu năm 2016, cả nước đã có 100.000 doanh nghiệp được thành lập mới.
Tuy nhiên, cũng trong thời gian này, chúng ta vẫn có 50.000 doanh nghiệp phá sản.
Vì thế, ngoài các năng lực chuyên môn thì quản trị con người cũng là chìa khóa đảm bảo sự thành công của doanh nghiệp khởi nghiệp.
Như vậy thì bài toán đặt ra đối với các doanh nghiệp này thì có rất nhiều kinh nghiệm trên quốc tế họ làm để thu hút được người giỏi.
Đó là họ sử dụng những cái cam kết dài hạn, những cái đãi ngộ tài chính dài hạn.
Tức là họ có những cái quy định pháp luật cho phép họ là tôi cam kết với nhau là chúng ta cùng làm bây giờ là vất vả khổ sở.
Nhưng mà lương có thể thu nhập không cao.
Nhưng mà nếu doanh nghiệp này thành công thì anh sẽ được hưởng bao nhiêu phần cổ phần, cổ tức, cổ phiếu trong đó.
Và cùng nhau trở thành chủ doanh nghiệp trong tương lai.
Chính phủ đã đưa ra những nhóm giải pháp rất cụ thể về tạo dựng môi trường thuận lợi hỗ trợ doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo.
Về phía các doanh nghiệp, trang bị thêm những kiến thức về quản trị nhân sự cũng là một hành trang giúp họ khởi nghiệp thành công.
Góp phần đạt mục tiêu Việt Nam sẽ có ít nhất 1 triệu doanh nghiệp hoạt động hiệu quả vào năm 2020.
Tin trong nước đáng chú ý.
Nâng cao nhận thức cho người dân về bảo vệ rừng.
Tiến độ thu hái cà phê chậm vì mưa bất thường.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, nhiều vụ vi phạm về luật được lực lượng chức năng phát hiện, xử lý, thậm chí là khởi tố hình sự.
Điều này cũng đang đặt ra sự cần thiết trong việc tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Nhằm nâng cao nhận thức cho người dân trong quản lý bảo vệ rừng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An.
Xã Châu Thôn, huyện Quế Phong có diện tích tự nhiên lên đến 6.000 ha.
Trong đó diện tích có rừng là 3.400 ha.
Vì vậy 100% các hộ dân đều gắn bó, lấy rừng làm nguồn thu nhập chính.
Bởi vậy bảo vệ được rừng nghĩa là nhu cầu sinh hoạt tối thiểu của gia đình được đảm bảo.
Đảng, Nhà nước đã giao rừng cho bà con để trông coi bảo vệ.
Hiện nay thì bà con nhân dân.
Cũng đã ý thức được rằng là đó là cái trách nhiệm.
Nắm rõ như vậy thì hiện nay là cái công tác bảo vệ rừng thực hiện khá tốt ở trên địa bàn.
Xã Châu Thôn là không tổ chức phát rẫy nữa.
Và thứ hai nữa là hàng năm là triển khai những cái vùng đất trống đồi trọc thì hiện nay là đã chú trọng là bằng cách là trồng rừng.
Huyện Quế Phong hiện có 194 bản là người dân tộc thiểu số, chiếm đến 93% dân số toàn huyện.
Để người dân tiếp cận và nắm được những văn bản liên quan đến công tác giao đất, quản lý bảo vệ rừng là vấn đề rất khó khăn.
Vì vậy, cách hiệu quả nhất đang được huyện Quế Phong thực hiện đó là xây dựng giải pháp tuyên truyền sát với thực tế.
Bên cạnh đó, cán bộ kiểm lâm địa bàn còn thực hiện đúng phương châm sát dân bám bản, nói đi đôi với làm, giúp người dân nhận thức và hiểu đúng lợi ích của việc bảo vệ rừng.
Nhiều ở thôn bản ở trên địa bàn huyện thì cũng đã được hưởng cái chính sách chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Và một số cái vấn đề khác thì hiện nay là cũng đang tham mưu để làm sao có cơ chế chính sách của Đảng, Nhà nước đối với những người dân.
Người ta sống ở gần rừng, người ta có trách nhiệm trong cái công tác là bảo vệ rừng và làm sao để người ta sống được là từ rừng.
Bên cạnh tuần tra quản lý phát hiện người vi phạm, theo đại diện hạt kiểm lâm Quế Phong.
Cần phải có giải pháp căn cơ giúp người dân miền núi có được cuộc sống ổn định bằng sinh kế ngay.

cần phải có giải pháp căn cơ giúp người dân người ta sống gần rừng
Và các chủ trương của nhà nước về nghiêm cấm khai thác rừng trái phép.
Các cơ quan quản lý nhà nước cũng cần chú trọng hơn đến cuộc sống.
Nhu cầu mưu sinh của người dân miền núi, đây mới là những vấn đề căn cơ lâu dài.
Góp phần quản lý diện tích rừng tự nhiên một cách bền vững.
Nhờ áp dụng tốt khoa học kỹ thuật và thực tiễn sản xuất mà giờ đây nhiều nông dân ở Cà Mau.
Đã gây dựng được vườn cây ăn trái sum xuê quả ngọt trên đồng đất nhiễm phèn nặng U Minh Hạ.
Đến nay nhiều vườn cây ăn trái của nông dân đã cho trái, bước đầu đạt hiệu quả kinh tế khá cao.
Mở ra nhiều triển vọng cho người dân sinh sống dưới tán rừng.
Đây là vườn cây ăn trái của gia đình ông Trần Thanh Liêm thuộc ấp 10 xã Nguyễn Phích, huyện U Minh.
Ông dành hết 7 hectare đất lập vườn trồng cây ăn trái kết hợp chăn nuôi gia súc, gia cầm.
Và tận dụng mặt nước canh mương để nuôi cá đồng.
Sau nhiều năm cần mẫn chăm sóc và chịu khó lao động, giờ đây khu vườn nhà ông Ba Liêm đã sum xuê cây trái.
Mỗi cây cho trái theo mùa nên hầu như vườn nhà ông có quả ngọt quanh năm.
Năm ông thu về lợi nhuận từ cây ăn trái hàng trăm triệu đồng. Không ai nói rằng U Minh là cái vùng đất nghèo cả, bởi vì nó có cá, nó có rừng, nó có rất nhiều cái thứ mà đã nuôi cái lực lượng ta từ thời kháng chiến. Cho nên là phải nói rằng U Minh là cái vùng giàu. Chỉ có cái việc là chúng ta.
Chưa có cái chính sách, chưa có một cái quy hoạch, chưa có một cái tổ chức tác động một cách đúng bài bản để từ cái tiềm năng tạo ra cái ăn.
Tạo ra cái mặt cho đời sống của nhân dân và tạo ra cái nguồn thu nhập của nhà nước thôi.
Còn đối với mô hình trồng cây ăn trái của ông Lê Văn Phục ở ấp 18 xã Khánh Thuận, huyện U Minh.
Được xem là người tiên phong thực hiện mô hình chuyển đổi này.
Sau nhiều năm trồng mía không hiệu quả, ông Phục quyết tâm chọn giống cây trồng mới để phát triển kinh tế gia đình.
Tại đây ông trồng hơn 3.600 gốc cam sành.
Mỗi vụ ông thu hoạch cũng được 25 đến 30 tấn trái, trừ chi phí cho lãi từ 200 đến 250 triệu đồng. Cái lợi thế của cái vùng rừng U Minh Hạ là đất đai rất tốt, phì nhiêu. Những.
Năm trước là mình chưa khai thác hết cái tiềm năng của vùng đất U Minh này. Thì với cái tiềm năng đất đai nó như thế mà cái con người mà có tư duy, tức là có sáng tạo mà ứng dụng khoa học kỹ thuật nữa, thì bà con người ta sẽ coi như là làm giàu trên cái vùng đất U Minh này. Hiện nay có rất nhiều cái hộ mà doanh thu hàng năm hàng trăm triệu đồng.
Mặc dù mô hình trồng cây ăn trái mới được người dân trên địa bàn chọn trồng trong thời gian gần đây.
Nhưng mô hình mang lại hiệu quả khá cao, qua đó giúp người dân tận dụng tốt nguồn tài nguyên đất.
Để phát triển kinh tế gia đình, vươn lên ổn định cuộc sống.
Góp phần tích cực vào việc phát triển kinh tế gia đình và xây dựng nông thôn mới ở địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh với những lợi thế về khoa học công nghệ cũng như.
Nhu cầu tiêu dùng rất lớn là những tiền đề quan trọng để hình thành một nền nông nghiệp sạch.
Mà trước tiên là phục vụ cho chính nhu cầu của người dân trên địa bàn.
Hiện nay tại thành phố Hồ Chí Minh, một số mô hình hợp tác xã trồng rau sạch hoạt động hiệu quả.
Đã đáp ứng phần nào nhu cầu của thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 100 tổ chức hợp tác xã, câu lạc bộ và trang trại tư nhân.
Tham gia thực hiện mô hình nông nghiệp đô thị.
Tại các huyện ngoại thành đã có hàng ngàn hecta canh tác theo phương thức sinh học hiện đại.
Như nhà lưới, nhà kính, thủy canh.
Đi đầu là hợp tác xã Phước An, huyện Bình Chánh đã đầu tư trên 13 tỷ đồng.
Xây dựng 14 hectare nhà lưới trồng rau sạch, hai hồ xử lý nước.
Để sản xuất các loại rau sạch phục vụ nhu cầu xuất khẩu.
Chúng tôi cũng đang là làm một cái quy trình về cái kỹ thuật và đồng thời cũng.
tham gia thực hiện mô hình nông nghiệp đô thị
đi đầu là hợp tác xã phước an huyện bình chánh đã đầu tư trên mười ba tỷ đồng
Sao mà để cho gắn kết làm theo cái.

xây dựng mười bốn hectare nhà lưới nhà kính thủy canh

đi đầu là hợp tác xã phước an huyện bình chánh đã đầu tư trên mười ba tỷ đồng

đi đầu là hồ chí minh hiện có gần một trăm linh tổ chức hợp tác xã phước an huyện bình chánh đã đầu tư trên mười ba tỷ đồng

Theo cái rau cho nó tốt hơn.
Những thành công bước đầu của chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tại các huyện ngoại thành thời gian qua.
Chính là những tiền đề hình thành một nền nông nghiệp đô thị.
Trong đó, việc đầu tư sản xuất các loại thực phẩm sạch.
Đang là một hướng đi đúng, cần được nhân rộng.
Ngoài trồng rau sạch, nông dân ngoại thành còn chú trọng.
Trồng hoa cảnh và nuôi cá cảnh.
Việc chăn nuôi bò sữa được thực hiện theo quy trình chăn nuôi công nghệ cao.
Của Israel cho kết quả rất khả quan.
Với năng suất đạt từ 6,3 tấn một con một chu kỳ.
Và định hướng cho các hợp tác xã theo một cái chuỗi, tức là vừa sản xuất, vừa cung ứng, vừa tiêu thụ.
Để thành một cái chuỗi ổn định.
Để các hợp tác xã yên tâm khi mà tổ chức sản xuất.
Vì mình khi sản xuất ra sản phẩm hàng hóa chất lượng tốt.
Thì mình lại có cái đầu ra để đảm bảo.
Mình cái quá trình luân chuyển vốn, đồng vốn của mình.
Lại quay lại kịp thời được.
Cùng với việc phát triển nông nghiệp đô thị.
Theo hướng sản xuất và cung ứng thực phẩm sạch.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang nỗ lực thực hiện.
Chuỗi thực phẩm an toàn nhằm cung cấp thực phẩm sạch cho người dân.
Việc kết hợp hiệu quả giữa sản xuất sạch.
Và chuỗi cung ứng sản phẩm sạch.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang tạo được những dòng sản phẩm an toàn.
Đủ sức cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập.
Đặc biệt là khi nhu cầu thực phẩm sạch của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và khu vực lân cận đang ngày càng tăng cao.
Ngày 11 tháng 12, Đại sứ quán Việt Nam tại Campuchia.
Cùng với Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam.
Tổ chức đoàn thăm hỏi, động viên, tặng quà gia đình.
Và thăm cháu bé Xô Xao bị xâm hại trong vụ việc thu.
Sự quan tâm của dư luận người dân hai nước Việt Nam và Campuchia.
Đoàn đã ân cần thăm hỏi, chia sẻ nỗi đau của cháu bé và gia đình đã gặp phải.
Khẳng định nhân dân Việt Nam luôn lên án và đấu tranh kiên quyết.
Đối với mọi hành động xâm hại trẻ em.
Các lực lượng chức năng Việt Nam đang tích cực phối hợp.
Với lực lượng chức năng Campuchia để sớm giải quyết vụ việc.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Mang lại công bằng cho cháu bé và gia đình.
Mẹ cháu bé, chị Neng Chin bày tỏ cảm ơn Đại sứ quán Việt Nam.
Tổng hội người Campuchia gốc Việt Nam đã quan tâm động viên.
Và chia sẻ kịp thời nỗi đau của gia đình.
Trước đó, ngày 6 tháng 12, trên mạng xã hội lan truyền đoạn video clip.
Về cảnh xâm hại một cháu bé người Campuchia.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng hai nước đã tích cực phối hợp. បាទ ហើ យអ្នក ទាំ ងអស់ គ្នា ឃើញ គឺ
Bắt được các đối tượng liên quan và đang điều tra làm rõ.
Để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.
Sáng ngày 10 tháng 12, trung tâm này nhận thông tin tàu BD 94705 TS.
với 7 thuyền viên trên tàu bị hỏng máy thả trôi từ 1 giờ ngày bảy tháng mười hai.
Tại vị trí cách Hòn La 17 hải lý theo hướng đông bắc.
Sau 3 ngày trôi giạt, lương thực và nước ngọt trên tàu đã cạn kiệt.
Tinh thần bảy thuyền viên vô cùng hoảng loạn.
Thuyền trưởng yêu cầu trung tâm cứu nạn khẩn cấp.
Trước tình hình thời tiết ngày càng có nguy cơ xấu.
Ảnh hưởng tới tinh thần và sức khỏe thuyền viên tàu bị nạn.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu sir.
Khẩn trương lên đường đi cứu nạn bảy thuyền viên.
Đến chiều ngày 10 tháng 12, tàu SAR 411 cùng 7 thuyền viên tàu BD 94705 TS.
Đã về tới cửa danh an toàn.